Ca sĩ qua đời ở tuổi 80 hôm 14 tháng 8, sau nhiều ngày điều trị COVID-19. Ông thuộc thế hệ nghệ sĩ opera đầu tiên của Việt Nam, không theo đuổi ca hát, ông gắn bó với nghiệp giảng dạy, trở thành người dẫn dắt Thanh Lan, Họa Mi.
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Sĩ được hỏa táng vào ngày 8 tháng 10, sau đó tro cốt được nghệ sĩ Việt Hương đưa về Mỹ để con gái làm tang lễ. Vài tháng sau, người hâm mộ sững sờ khi hay tin ca sĩ Ngô Quốc Linh qua đời ở tuổi 50 sau thời gian điều trị COVID-19. Anh đã tiêm hai liều vaccine, song tình trạng chuyển biến nặng do có bệnh lý về phổi. Theo đuổi dòng nhạc trữ tình, anh gây tiếng vang qua các ca khúc Có buồn nào buồn hơn, Hết duyên, Lá thư đô thị. Mảng kịch nói, cải lương chứng kiến sự ra đi của nhiều gương mặt lão thành vì Covid-19. Hôm 12 tháng 8, đạo diễn Lê
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Sinh thời, chị được ca ngợi là hoa hậu tài sắc vẹn toàn, từng đỗ hai đại học là Học viện Ngoại giao và Đại học Ngoại ngữ Hà Nội.
Đăng quang năm 1994 khi mới 18 tuổi, chị trở thành người truyền cảm hứng cho cộng đồng yêu thể thao.
Giữa tháng 8, ca sĩ Việt Quang qua đời ở tuổi 44 sau thời gian điều trị bệnh viêm phổi.
Trước lúc ngã bệnh, Việt Quang còn thu âm một ca khúc nhưng chưa kịp ra mắt.
Là ca sĩ nổi tiếng ở thập niên 2000, anh quen thuộc với khán giả qua các bài hit như Tình ơi, Về đây, Tình Anh.
Giọng ca trẻ Phạm Chí Thành mất sau thời gian điều trị bệnh viêm gan B, khép lại cuộc đời ở tuổi 25 với bao dự định còn dang dở.
Hôm ngày 7 tháng 12, Hội Sân khấu Thành phố Hồ Chí Minh làm lễ tưởng nhớ các đồng nghiệp qua đời trong đại dịch.
Trước bài vị các nghệ sĩ, đạo diễn Trần Ngọc Giàu, Chủ tịch Hội Sân khấu Thành phố Hồ Chí Minh Dương Dương nói.
Chúng tôi xót xa khi nhiều nghệ sĩ qua đời trong giai đoạn giãn cách xã hội, không thể có một tang lễ chú đáo.
Sân khấu, công chúng sẽ mãi biết ơn sự đóng góp âm thầm mà to lớn của họ.